Thành phố Hồ Chí Minh là nơi hội tụ đa dạng nhiều cộng đồng dân cư với những bản sắc văn hóa riêng độc đáo.
Và trong số đó thì cộng đồng bà con người Chăm theo đạo Hồi tập trung nhiều ở quận 8.
Đến nay vẫn duy trì đầy đủ những nét sinh hoạt văn hóa truyền thống.
Đặc biệt là trong tháng Ramadan, tháng lễ quan trọng nhất theo lịch Hồi giáo.
Mỗi năm, khi tháng lễ Ramadan theo lịch Hồi giáo bắt đầu.
Hẻm 157 Dương Bá Trạc, quận 8 lại sôi nổi các hoạt động mua bán.
Tại Việt Nam năm nay, Ramadan bắt đầu từ 11 tháng 3 và kéo dài trong 30 ngày.
Theo tục lệ, các tín đồ Islam sẽ nhịn ăn từ khi mặt trời mọc đến khi mặt trời lặn. Tầm cỡ 3 giờ mấy rất là đông, từ từ ở Phú Nhuận nè, Thị Nghè, Gò Vấp gì nè, họ hay qua đây lắm. Giống như cái tháng này giống như bên bên người Việt gọi là giờ là ăn Tết vậy đó, cho mua đồ mới, thực phẩm như là bánh này, như là bánh Hanum Ken, Sekaya, rồi Hanum Pak, rồi nói chung là các thứ. Nên ta đến đây bánh cay.
Có hơn 10.000 người theo đạo Hồi gốc Chăm sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung ở 16 giáo khu tại các quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, quận 1, quận 6 và quận 8.
Ramadan là thời điểm để các tín đồ Hồi giáo tu tập.
Ramadan không chỉ là câu chuyện của việc nhẫn nhịn vật chất mà còn hướng đến sự kiểm soát về tinh thần.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mình thì.
Người Hồi giáo thì nó ít, mà chỉ riêng cộng đồng người Hồi giáo tại phường 1 quận 8 này thì đã đông nhất thành phố.
Quá trình mà mình giống như mình giữ cái bản sắc của mình á, thì ở đây có cái tấm bảng này nè.
Tối thì mấy đứa cháu nó sau giờ sáng nó đi học phổ thông.
Tối thì mấy đứa cháu đi học giáo lý, học tiếng ngôn ngữ của mình để mình bảo tồn bản sắc của mình.
Ramadan là một trong năm tín điều bắt buộc của những người theo đạo Hồi.
Là tháng mà các tín đồ Islam tự rèn luyện bản thân một cách thiết thực hơn để trở thành một tín đồ tốt, một công dân tốt.
Nhân dịp này, chính quyền và các ban ngành của thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chuyến thăm hỏi, tặng quà, động viên đại diện các cộng đồng Hồi giáo.